các đối tượng ngang nhiên căng bạt ngay tại vườn đỗ xe ô tô thành hàng dài như thế này
được biết các đối tượng này thuê địa điểm tại vườn vải nhà bà xuân với giá là năm trăm linh đồng mỗi ngày